Trọng của vụ việc, lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện khẩn trương phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội triển khai các biện pháp điều tra truy xét.
Liên tục trong một tuần, nhiều mũi trinh sát của công an huyện Thường Tín, phòng cảnh sát hình sự đã tỏa đi nhiều địa phương để điều tra xác minh.
Từ chiều ngày 14 tháng 5 đến dạng sáng ngày 15 tháng 5, lần lượt 4 đối tượng đã bị bắt giữ ở nhiều địa điểm.
Các đối tượng trong vụ án bao gồm Bùi Văn Chiến sinh năm 2006, Đinh Công Dũng sinh năm 2005, Tạ Quang Linh sinh năm 2007, cả ba đều trú tại huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình và đối tượng Bùi Hoàng Anh sinh năm 2007, trú tại huyện Yên Thủy, Hòa Bình. Bạn Chiến có rủ bọn cháu là tối đi cướp ạ. Là có cháu với bạn Linh với bạn Hoàng Anh thì đồng ý, còn bạn Tài không đồng ý ạ. Vâng, xong đến 9 giờ là 9 giờ tối cùng ngày ạ, hôm 9 ạ, là bạn Chiến có bảo bọn cháu là đi vậy. Là bọn cháu hiểu ý nhau là đi cướp ạ. Bọn cháu có chuẩn bị là cháu mặc một áo mưa và bạn Linh cũng mặc một áo mưa. Và bạn Chiến với bạn Hoàng Anh thì mặc hai áo khoác xong có mũ ạ. Hung khí là bạn Linh cầm một con dao dài khoảng 50 cm.
cả ba đều trú tại huyện nho quan tỉnh ninh bình và đối tượng bùi hoàng anh sinh năm hai nghìn bảy trú tại huyện yên thủy hòa bình

Pc 02 và công an huyện Thường Tín đã thu giữ được hai phương tiện các đối tượng.
Thực hiện để cướp tài sản và thu giữ được hai vật chứng của vụ án.